Bộ Công an phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khai mạc vòng chung kết hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên toàn quốc lần thứ nhất năm 2018.
Tham dự hội thi có 24 đội tuyển đạt giải cao tại hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại các khu vực trong cả nước.
Tại vòng chung kết, các đội sẽ tranh tài ở các nội dung gồm chạy 4 x 100 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ, chạy 100 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ, cứu nạn trong môi trường có khói khí độc, cứu nạn cứu hộ dưới nước.
Kết thúc hội thi, đội tuyển trường Đại học Cảnh sát phòng cháy chữa cháy xuất sắc đạt giải nhất, giải nhì thuộc đội Đồng Nai, giải ba thuộc về đội Đà Nẵng.